Trường sinh sống tại các khu dân cư đã được chính quyền cũng như là các cơ quan chức năng vào cuộc để xử lý. Tuy nhiên, việc xử lý này có nơi còn chưa quyết liệt. Báo Nhân dân đăng tải bài viết: "Cần quyết liệt xóa bỏ lò gạch, lò vôi thủ công." Ngày 22 tháng 8 năm 2014, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 1469 phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển vật liệu xây dựng Việt Nam đến năm 2020 và định hướng đến năm 2030.
Theo đó, các tỉnh, thành phố xây dựng và ban hành lộ trình chấm dứt hoạt động các lò gạch, lò vôi thủ công và các giải pháp thay thế.
Tuy nhiên, nhiều địa phương chưa thực hiện quyết liệt lộ trình nói trên.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc bài 1 chưa thực hiện nghiêm lộ trình xóa bỏ lò gạch thủ công trên.
Và trang 7 báo Nhân dân.
Liên quan đến việc sự cố ô nhiễm nước sông Đà trong thời gian vừa qua, báo Tiền Phong đặt câu hỏi.
Hậu sự cố ô nhiễm nước sạch sông Đà, đền bù dân một tháng tiền nước, công bằng chưa?
Công ty cổ phần nước sạch sông Đà đã đưa ra lời xin lỗi và thông báo miễn phí một tháng tiền nước.
Tuy nhiên, nhiều người dân tại những nơi phải dùng nước bị nhiễm dầu, nhiễm bẩn, bị thiệt hại gấp nhiều lần.
Việc đền bù không thấm vào đâu và thực hiện một cách thiếu cơ sở khiến cho người dân càng bức xúc.
Theo ý kiến của các hộ dân thì họ đã phải mất tiền triệu để thay lõi lọc nước cũng như là mua nước sạch để sinh hoạt.
Và những chi phí phát sinh khác chung quanh vấn đề này.
Vì vậy, chiếu theo số tiền sử dụng nước được miễn phí một tháng là quá nhỏ so với những thiệt hại mà người dân đã phải gánh chịu.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải lên Quốc hội.
Hiện nay có 7 dự án trọng điểm đang triển khai chậm tiến độ, gồm hai dự án đường cao tốc Bến Lức Long Thành.
Trung Lương, Mỹ Thuận và 5 dự án đường sắt đô thị.
Phần lớn các dự án giao thông trọng điểm bị chậm tiến độ đã dẫn đến vốn đầu tư bị đội lên gấp nhiều lần.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết 7 dự án trọng điểm giao thông 100% tiến độ, chậm tiến độ, đội vốn gấp nhiều lần.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này được cho là chủ đầu tư và các đơn vị tư vấn.
Tham gia chưa có kinh nghiệm quản lý thực hiện dẫn đến chất lượng của công tác lập thẩm định dự án đầu tư chưa xác thực.
Phải điều chỉnh nhiều lần, thay đổi về quy mô thiết kế xây dựng so với cơ sở được phê duyệt, thay đổi về các thông số kỹ thuật.
Việc kéo dài công tác giải phóng mặt bằng dẫn đến thời gian thực hiện kéo dài.
Ảnh hưởng đến yếu tố trượt giá đã làm tổng mức đầu tư của các dự án phải điều chỉnh tăng.
Và hình thành các yếu tố cần điều chỉnh lại thủ tục từ chủ trương đầu tư theo quy định của pháp luật.
Báo Tuổi Trẻ nêu thông tin 20 năm không làm được giấy tờ tùy thân.
Nhiều người dân dù sống tại thành phố Hồ Chí Minh từ nhỏ nhưng lại vì nhiều lý do riêng mà bị xóa hộ khẩu.
Sau đó thì không thể nhập lại do nhà đã bán hoặc bị giải tỏa.
Từ đó phát sinh ra nhiều rắc rối, nhất là không thể cấp đổi chứng minh nhân dân.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Những trường hợp này có gốc tại tp Hcm nên họ sẽ được đăng ký thường.
Trú lại gốc thành phố với điều kiện có chỗ ở hợp pháp.
Tuy nhiên, hầu hết những người rơi vào hoàn cảnh trên thì đều là những người lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn, không có chỗ ở hợp pháp.
Nông sản sạch vào siêu thị, đi tìm tiếng nói chung là bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Nông dân cũng như là các hợp tác xã sản xuất nông sản sạch mong muốn ký hợp đồng.
Với các doanh nghiệp để đưa sản phẩm vào siêu thị, cửa hàng tiện ích nhằm nâng cao giá bán.
Thế nhưng một số hợp tác xã.
Chưa đáp ứng được đòi hỏi của các doanh nghiệp về mẫu mã bao bì sản phẩm.
Dẫn tới một lượng lớn nông sản sạch vẫn ở bên ngoài các kênh phân phối hiện đại.
Vậy làm thế nào để tìm được tiếng nói chung giữa người sản xuất và nhà phân phối?
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết trên trang nhất và trang 3 báo Hà Nội Mới.
Quý vị và các bạn thân mến, và đến đây thì chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.